Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Chủ đạo là có sương mù nhẹ vào đêm và sáng.
Đồng thời có thể đi kèm với mưa phùn trong thời điểm này.
Ban ngày trời vẫn nhiều mây, đôi lúc có những khoảng nắng.
Nhưng nhiệt độ không tăng cao lên nhanh được.
Phổ biến trong khoảng từ 18 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Cũng có sương mù nhẹ và mưa phùn vào lúc đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời có nắng nhiều hơn với nhiệt độ cao nhất ngày.
Phổ biến trong khoảng từ 26 đến 29 độ, một số nơi có thể trên 30 độ.
Tại Trung Bộ, thời tiết khu vực Bắc Trung Bộ cũng tương tự như phía Đông Bắc Bộ.
Với trời nhiều mây, có sương mù vào đêm và sáng.
Ban ngày trời có lúc hưởng nắng và nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ giao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Phổ biến là có mưa vài nơi, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất ngày.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định trong khoảng là 28 đến 30 độ.
Riêng Ninh Thuận và Bình Thuận có nơi cao hơn ở mức là 29 ba mươi một độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay cũng như 3 ngày tới.
Tiếp tục duy trì thời tiết khá ổn định, phổ biến là không mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ tại đây giao động từ 17 đến 31 độ, trời vẫn rét nhẹ về đêm và sáng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, chỉ riêng khoảng từ chiều tối ngày 13 sang đến ngày 14.
Có khả năng là xuất hiện mưa rào và rông trái mùa vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông, bà con nên cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Có thể tiềm ẩn đi kèm như lốc xoáy và gió mạnh.
Ban ngày tại đây vẫn có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất ngày.
Đạt ngưỡng 31 ba mươi bốn độ, riêng miền Đông Nam Bộ có nơi vượt.